Trong lĩnh vực sản xuất điện, công tác quản lý kỹ thuật an toàn đóng vai trò quan trọng bởi nếu chỉ một sự cố nhỏ cũng ảnh hưởng đến việc cung cấp điện cũng như việc vận hành lưới điện, có thể gây gián đoạn việc sử dụng điện tại một số tỉnh thành trên cả nước.
Vì vậy, đẩy mạnh công tác quản lý kỹ thuật vẫn luôn là vấn đề cấp thiết và được ngành điện quan tâm. Là đơn vị chiếm tỷ trọng.
Ty giao. Tình hình đến ngày hôm nay thì cơ bản đã sản xuất được khoảng 774 triệu kWh, tương đương với cái lũy kế tỷ lệ phần trăm là khoảng
Trong ngành điện, yếu tố kỹ thuật đặc biệt chiếm vai trò quan trọng.
Chính vì vậy, nhằm nâng cao năng lực cho các đơn vị trực thuộc, trong hai ngày 20 và 21 tháng 6, tại thành phố Đà Nẵng, Tổng công ty Phát điện 1 đã tổ chức hội nghị quản lý kỹ thuật an toàn tại Đà Nẵng.
Với sự tham dự của đại diện Tập đoàn Điện lực, các đơn vị trực thuộc tổng công ty và các đơn vị đối tác trong và ngoài nước.
Tất cả những vấn đề nóng hổi, những vấn đề có thể là đơn vị làm tốt hoặc là có những cái việc mà đơn vị làm chưa tốt thì những đơn vị đấy đều được trình bày ở cái hội nghị này để định hướng và để trao đổi bản thân những cái đơn vị mà không xảy ra hoặc chưa xảy ra thì người ta nhìn thấy cái vấn đề đó.
Và đặc biệt là khối anh em trực tiếp làm kỹ thuật thì họ có cơ hội để trao đổi.
Cùng với đó, nội dung về tham gia thị trường điện theo chỉ đạo của chính phủ, các yếu tố ảnh hưởng đến việc tham gia thị trường, khả năng khả dụng của các tổ máy cũng được bàn đến nhằm nâng cao doanh thu cho các đơn vị khi tham gia thị trường điện theo lộ trình đã được chính phủ ban hành trước đó.